Có nguy cơ nhập viện do COVID-19 cao gấp đôi so với những người không mắc các bệnh lý này. Theo dữ liệu của công ty này, tổng hợp từ hồ sơ bệnh án của 1,7 triệu người đã tiêm chủng đầy đủ. Không phải tất cả các trường hợp nhiễm trùng đột phá đều dẫn đến nhập viện, nhưng một số yếu tố như bệnh nền khiến khả năng này xảy ra cao hơn.
Được biết, số người tiêm chủng đầy đủ không có bệnh nền chỉ chiếm 7,5% các trường hợp đột phá dẫn đến nhập viện.
Ngoài ra, người cao tuổi cũng là nhóm đối tượng đặc biệt dễ bị tổn thương do tuổi tác, làm hệ thống miễn dịch suy yếu.
Các dữ liệu thống kê cho thấy khoảng 80% ca tử vong trong các trường hợp nhiễm đột phá là ở người từ 65 tuổi trở lên. Những gì
Chúng ta đã biết về lây nhiễm đột phá sau khi chích vaccine?
Lây nhiễm đột phá là tình trạng đã được dự đoán, vaccine ngừa COVID-19 có hiệu quả phòng ngừa hầu hết tình trạng lây nhiễm.
Tuy nhiên, cũng giống các loại vaccine khác, những vaccine này không có hiệu quả 100%.
Người đã được tiêm chủng đầy đủ và bị lây nhiễm đột phá sau tiêm vaccine có nguy cơ phát triển thành bệnh nặng thấp hơn so với người chưa được tiêm chủng và mắc COVID-19.
Ngay cả khi người đã được chích ngừa hình thành triệu chứng.
Thì triệu chứng của họ có xu hướng nhẹ hơn những người chưa được chích ngừa.
Điều này có nghĩa là khả năng phải nhập viện hoặc tử vong ở những người này thấp hơn rất nhiều so với những người chưa được tiêm chủng.
Người bị lây nhiễm đột phá sau khi chích vaccine có thể truyền bệnh.
Ca đột phá sau khi chích vaccine và biến thể.
CDC tiếp tục tích cực giám sát tính an toàn và hiệu quả của tất cả các loại vaccine ngừa COVID-19 đã được FDA phê chuẩn trước các biến thể mới xuất hiện.
Nghiên cứu cho thấy.
Các loại vaccine được FDA phê chuẩn cho khả năng bảo vệ trước bệnh nghiêm trọng.
Nguy cơ nhập viện và tử vong đối với các biến thể hiện đang lưu hành tại Hoa Kỳ.
Tuy nhiên, một số người đã tiêm phòng đầy đủ vẫn sẽ bị nhiễm COVID-19.
Biến thể Delta dễ lây nhiễm hơn các biến thể trước đây của virus gây bệnh COVID-19.
Tuy nhiên, các nghiên cứu đến nay cho thấy các loại vaccine được sử dụng tại Hoa Kỳ có tác dụng tốt đối với biến thể Delta.
Đặc biệt về khả năng ngăn ngừa bệnh nghiêm trọng và nhập viện.
Có ca nhiễm COVID-19 thì sẽ có nhiều ca nhiễm đột phá hơn khi đã tiêm vaccine.
Tuy nhiên, nguy cơ lây nhiễm, nhập viện và tử vong ở người đã được chích ngừa đều thấp hơn nhiều so với người chưa được chích ngừa.
Vì vậy, tất cả mọi người từ 5 tuổi trở lên nên đi chích ngừa để bảo vệ bản thân và những người xung quanh.
Kể cả những thành viên gia đình chưa được tiêm chủng để phòng bệnh nghiêm trọng và bệnh gây tử vong.
Nhiễm đột phá, khái niệm gây hiểu lầm về hiệu quả vaccine.
Nhiễm đột phá hiện được xem như khái niệm mô tả.
nCoV xuyên thủng các lớp bảo vệ của vaccine COVID-19, nhưng giới khoa học nói điều này là sai lầm.
Ca nhiễm đột phá hiện được dùng để nói về những người bị nhiễm nCoV dù đã tiêm chủng đầy đủ.
Điều này làm dấy lên nhiều lo ngại về hiệu quả của các loại vaccine COVID-19 hiện nay.
Tuy nhiên, cộng đồng y khoa cho rằng mọi người đang hiểu lầm khái niệm và đánh đồng nó với vaccine thiếu hiệu quả.
Theo các chuyên gia của trường Y Đại học Emory nói rằng.
Vaccine COVID-19 được phát triển với mục tiêu chống nguy.
Cơ bệnh nặng và tử vong.
Nhiễm trùng chưa bao giờ là điều mà các nghiên cứu hướng tới.
Tiến sĩ Barney Graham, nhà virus học và miễn dịch học.
Đồng thời là Phó Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Vaccine tại Viện Dị ứng và Bệnh truyền nhiễm Quốc gia.
Cũng không đồng tình với cách sử dụng cụm từ nhiễm đột phá.
Vaccine được thiết kế để tập trung ngăn ngừa bệnh cho đường thở dưới, phổi.
Chứ không phải đường thở trên, mũi và họng.
Ông giải thích.
Biến thể Delta dễ lây nhiễm sẽ khiến tỷ lệ nhiễm trùng tăng ở cả nhóm tiêm chủng và chưa tiêm chủng.
Tuy nhiên, hiệu quả của vaccine rõ ràng tạo ra sự khác biệt giữa hai nhóm.
Phần lớn các trường hợp nhập viện và tử vong gần đây đều xảy ra ở nhóm chưa tiêm chủng.
Một phân tích của CNN dựa trên dữ liệu từ Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Bệnh tật Mỹ CDC cho thấy.
Trong hơn 164 triệu người Mỹ đã tiêm đủ liều vaccine tính đến ngày 2 tháng 8.
Chưa đến.
0,001%, khoảng 1.507 người tử vong và chưa đến 0,005%, khoảng 7.101 người phải nhập viện vì COVID-19.
Dữ liệu được tổng hợp từ 49 bang của Mỹ cho thấy vaccine đã thực sự có hiệu quả.
Hơn 99,99% người nhiễm hậu tiêm chủng không có nguy cơ nhập viện và tử vong.
Theo tiến sĩ Anthony, cố vấn y tế trưởng của chính quyền Tổng thống Joe Biden.
Và giám đốc của Viện Dị ứng và Bệnh truyền nhiễm Quốc gia.
Cho biết vaccine đang làm đúng chức năng.
Vaccine đang làm chính xác những gì chúng tôi yêu cầu.
Đó là ngăn nguy cơ nhập viện, bệnh nặng và tử vong.
Một điều cần phải làm rõ là dù tỷ lệ tiêm chủng lớn với mức độ bảo vệ cao.
Số ca nhiễm sau tiêm có thể cao.
Ông cho biết con số quan trọng là tỷ lệ chứ không phải số thô.
Ở nhóm người tiêm vaccine nhiễm virus.
Với tỷ lệ nhiễm là 1%, 1 triệu người tiêm vaccine sẽ có 10.000 ca nhiễm.
Nhưng nếu 100 triệu người tiêm.
Số ca nhiễm sẽ lên tới 1 triệu.
1 triệu ca lớn hơn 10.000 ca, nhưng tỷ lệ của nó vẫn chỉ là 1%.
Vaccine COVID mang lại hiệu quả mạnh mẽ với biến chủng Delta.
Nó bảo vệ bạn, gia đình và cộng đồng của bạn.
Nguy cơ nhiễm bệnh giảm 8 lần, nhập viện giảm 25 lần và tử vong giảm 25 lần.
Một yếu tố khác có thể ảnh hưởng tới con số ca nhiễm đột phá.
Là mức độ kháng thể chống nCoV của con người.
dù tự nhiên hay do vaccine, đều suy giảm theo thời gian.
Ngay cả khi khả năng miễn dịch giảm sau vài tháng hoặc vài năm hậu tiêm chủng.
Điều đó cũng không có nghĩa vaccine không hiệu quả.
Đây là cách hệ thống miễn dịch hoạt động, việc miễn dịch giảm theo thời gian là điều bình thường.
Do đó, bà khẳng định việc suy giảm này không liên quan tới hiệu quả của vaccine.
Mà chỉ là cơ chế hoạt động của hệ miễn dịch.
Tuy nhiên, bà lưu ý về hệ thống miễn dịch của con người rất thông minh.
Nó chứa các tế bào ghi nhớ và chúng sẽ bắt đầu tạo ra kháng thể mới trong vòng vài ngày.
Sau khi gặp một loại virus quen thuộc.
Bà cho biết khi nồng độ kháng thể giảm, mọi người có thể đeo khẩu trang để tránh nguy cơ nhiễm nhẹ.
Và tiêm liều tăng cường khi có thể.
Ngoài ra, bà cho biết sau tiêm vaccine, các tế bào sẽ tấn công khi gặp virus và khiến chúng bị suy yếu.
Điều đó có nghĩa khả năng lây truyền virus ở những người tiêm chủng cũng thấp hơn nhiều do tải lượng virus nhỏ.
Graham giải thích thêm, Delta gây ra tải lượng virus ban đầu lớn hơn các chủng khác.
nhưng cũng giảm nhanh hơn ở những người đã tiêm chủng.
Những dữ liệu hiện tại cho thấy nếu người tiêm vaccine và chưa tiêm có cùng tải lượng virus ở một thời điểm.
Theo thời gian, nó sẽ giảm nhanh hơn ở những người đã tiêm.
Các nhà khoa học lưu ý, vaccine không giúp con người tạo ra một pháo đài bất khả xâm phạm, mà chỉ giống như một lính gác.
Chúng hoạt động như những người quan sát và phát cảnh báo sớm về một cuộc tấn công.
Để khiến hệ miễn dịch tung ra đội bảo vệ chống lại kẻ thù.
Do đó, họ cho rằng khái niệm ca nhiễm đột phá.
Không thực sự là cách mô tả đúng về những ca nhiễm sau tiêm và cần có một thuật ngữ khác.
Giới khoa học cho rằng nhiễm sau tiêm sẽ là cụm từ hợp lý hơn.
Vì nó không mang ý nghĩa hàng rào bảo vệ của vaccine thất bại trước virus.
Giám đốc Viện Y tế Quốc gia nhận định.
Tôi nghĩ thuật ngữ này thật tệ vì nó khiến mọi người sợ hãi và nghe như vaccine không hiệu quả.
Tôi muốn nói rõ ràng rằng vaccine thực sự hiệu quả khi ngăn ngừa nguy cơ nhập viện và bệnh nặng tới hơn 90%.
Vì vậy chúng ta đừng để ngôn.
Ngữ cản trở điều đó.